Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay có những nội dung chính sau đây.
Thiếu trách nhiệm trong công tác chỉ đạo triển khai giám sát, cách ly công dân từ vùng dịch trở về địa phương.
Ông Đỗ Ngọc Tuấn, quyền Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Quảng Vinh, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và ông Trần Văn Tuấn, trạm trưởng trạm y tế phường Quảng Vinh đã bị Ủy ban nhân dân thành phố Sầm Sơn.
Và Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Sầm Sơn ra quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Cụ thể, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Quảng Vinh và trạm y tế phường đã không tổ chức giám sát, cách ly tốt.
Để một công dân 54 tuổi trú tại khu phố Nam Bắc, phường Quảng Vinh từ Đà Nẵng về tiếp xúc với nhiều người.
Công dân trên chính là bệnh nhân mắc COVID-19 số 748 được Bộ Y tế công bố vào sáng nay.
Vào chiều tối nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự sản xuất buôn bán hàng giả là găng tay y tế.
Đồng thời khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với 4 đối tượng trong đường dây sản xuất găng tay y tế giả.
Mà phòng cảnh sát kinh tế đã triệt phá vào ngày 3 tháng 8 vừa qua.
Theo đó, thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm do Công an tp Hồ Chí Minh triển khai.
Ngày 3 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với lực lượng an ninh của Bộ Công an.
Đã triệt xóa đường dây sản xuất buôn bán găng tay y tế giả, bắt giữ đối tượng cầm đầu là Thạch Thi Hoa.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại thiết bị TTH, trụ sở tại quận Tân Bình.
Cùng đồng phạm là Nguyễn Đức Trương, Lê Ngọc Ngân và Nguyễn Thị Linh Trang.
Thời điểm kiểm tra căn nhà số 951/22 đường Hương Lộ 2, quận Bình Tân.
Cơ quan chức năng bắt quả tang 32 công nhân đang sàng lọc, đóng gói găng tay y tế đã qua sử dụng.
Từ bao tải lớn vào từng hộp thùng, giả mạo các thương hiệu nổi tiếng trong nước.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an thu giữ hơn 2,3 triệu chiếc găng tay giả trong đường dây này.
Trưa nay, một đám cháy lớn bất ngờ bùng phát tại khu rừng sản xuất thuộc thôn Hòa Khê.
Xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Hiện lực lượng chức năng đang triển khai các biện pháp dập lửa để khống chế hoàn toàn đám cháy.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng tại khu vực phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Đến 11 giờ 30, cháy lan sang khu vực rừng trồng tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang.
Ngay sau khi nhận được thông tin, thành phố Đà Nẵng đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Thuộc các lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an, quân đội, dân quân tự vệ và người dân.
Thuộc hai địa phương tổ chức khoanh vùng dập lửa.
Tuy nhiên do khu vực cháy có địa hình hiểm trở, gió thổi mạnh, nhiều thực bì khiến công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Lúc đó khoảng là 11 giờ 20 thì cũng đã dập tắt được đống lửa cháy vào cái rừng nông của nhân dân.
Và sau đó là do trời nắng nóng và gió mạnh, do đó lửa cháy qua cái rừng thực bì của nhân dân.
Hiện nay thì cũng đã báo cáo cho huyện và thành phố.
Và trong đó thì cũng đã huyện đã hỗ trợ lực lượng, hiện nay lực lượng thì trên gần 200 người.
Hiện nay thì cũng đang tiếp tục là triển khai công tác chữa cháy rừng.
Đến 17 giờ chiều nay, đám cháy vẫn chưa được khống chế.
Hiện các lực lượng chức năng đang chia thành nhiều mũi để tiếp tục khoanh vùng, không cho cháy lan ra diện rộng.
Để chuẩn bị cho công tác đón bệnh nhân từ 0 giờ ngày mai, hôm nay Bệnh viện C Đà Nẵng đã tổng vệ sinh.
Toàn bệnh viện.
Đến thời điểm này, trong bệnh viện còn 1.018 người.
Trong số đó có 365 nhân viên đã được xét nghiệm lần hai đều cho kết quả âm tính.
Bệnh viện C Đà Nẵng sẽ sử dụng các cán bộ y tế hiện nay đang ở trong bệnh viện và đã được cách ly 14 ngày.
Còn trên 300 nhân viên ở bên ngoài đã được tiến hành xét nghiệm hai lần và hầu hết đều có kết quả xét nghiệm âm tính.
Chỉ còn một số mẫu đang đợi kết quả.
Theo lãnh đạo Bệnh viện C Đà Nẵng thì cán bộ y tế trong đơn vị đã sẵn sàng bắt tay ngay vào công tác khám chữa bệnh.
Sau khi có thêm ca nghi nhiễm virus SARS-CoV-2 tại huyện Phúc Thọ là bệnh nhân di du lịch từ Đà Nẵng về.
Từ ngày hôm nay, thành phố Hà Nội triển khai xét nghiệm PCR cho tất cả trên 50.000 người từ Đà Nẵng trở về thành phố kể từ ngày 15 đến ngày 29 tháng 7.
Với năng lực xét nghiệm của thành phố, dự kiến sau từ 10 đến 12 ngày.
Sẽ xét nghiệm xong. Hiện Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Hà Nội và 4 bệnh viện trung ương trên địa bàn mỗi ngày có thể lấy được 10.000 mẫu và xét nghiệm được 5.000 mẫu.
Cùng với việc triển khai xét nghiệm PCR trên diện rộng cho đối tượng từ Đà Nẵng về, Hà Nội đẩy nhanh việc rà soát các đối tượng F1, F2 của các ca nhiễm virus SARS-CoV-2 mới.
Trong đó đối tượng F1 được lấy mẫu xét nghiệm PCR đưa đi cách ly, đối tượng F2 cách ly tại nhà và theo dõi sức khỏe thường xuyên.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Bộ Biên tập Báo Công an Báo Nhân dân tổ chức gặp mặt giao lưu điển hình tiên tiến phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc của lực lượng Công an Nhân dân giai đoạn.
Đến dự buổi gặp mặt có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng dự còn có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, đại diện Bộ Biên tập, lãnh đạo báo Nhân dân, các đơn vị chức năng trực thuộc Bộ Công an cùng 90 điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân, chào mừng các đại biểu điển hình tiên tiến về dự Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 toàn lực lượng Công an Nhân dân, đồng thời nhấn mạnh trong những năm qua, Lan tỏa đất nước nhân dân luôn dõi theo, khắc ghi biết ơn những tấm. báo Nhân dân luôn kề vai sát cánh cùng với lực lượng Công an Nhân dân và luôn dành cho lực lượng công an một vị trí xứng đáng trên các ấn phẩm của mình.
Qua đó đã góp phần quan trọng phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, nêu cao vai trò nòng cốt của lực lượng công an nhân dân trong công tác bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, nâng cao ý thức cảnh giác, hiểu biết pháp luật và vận động nhân dân tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.

Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã thành kính tổ chức lễ dâng hương dâng hoa lên anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới, người cha thân yêu của các lực lượng vũ trang nhân dân. Tham dự buổi lễ còn có Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Thứ trưởng Lê Quý Vương báo cáo với Bác những thành tích mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Trải qua 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng công an nhân dân cùng với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đã lập nên những chiến công hiển hách trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, giành độc lập tự do, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong 5 năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã thường xuyên chỉ đạo đẩy mạnh phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc gắn với việc thực hiện nghiêm túc các nghị quyết của Đảng, đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và phong trào Công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, thực hiện cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ. Ghi nhận những thành tích, chiến công đặc biệt xuất sắc của lực lượng công an nhân dân.
Trong 5 năm qua, lực lượng Công an Nhân dân đã được Đảng, Nhà nước trao tặng nhiều phần thưởng cao quý. Cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn, tiếp tục phát huy truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân, xứng đáng với sự tin tưởng của Đảng, Nhà nước trên lĩnh vực bảo vệ an ninh Tổ quốc.

Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng bức tranh Bác Hồ cho Công an tỉnh Nghệ An và trao tặng đơn vị 50 triệu đồng để ủng hộ đối với gia đình các cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Nghệ An có hoàn cảnh khó khăn.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự lễ tổng duyệt chương trình Đại hội vì an ninh Tổ quốc toàn lực lượng Công an Nhân dân lần thứ 8.
Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc là ngày hội lớn, là sự kiện chính trị quan trọng, đồng thời là đợt sinh hoạt chính trị có ý nghĩa sâu sắc của toàn lực lượng công an nhân dân.
Đại hội được tổ chức nhằm tổng kết, đánh giá toàn diện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn 2015-2020, tôn vinh, biểu dương các điển hình tiên tiến.
Trong khuôn khổ chương trình, các đại biểu sẽ được trực tiếp giao lưu với những tấm gương tiêu biểu đại diện cho các vùng miền trong cả nước.
Các lĩnh vực công tác của lực lượng công an nhân dân. Qua đó tạo sức lan tỏa, khích lệ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân vượt qua khó khăn, gian khổ.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc phương hướng nhiệm vụ thi đua giai đoạn 2020-2025, tạo động lực mới để thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Chương trình Đại hội vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 sẽ diễn ra vào sáng mai ngày 8 tháng 8 năm 2020 tại Nhà hát lớn Hà Nội và được tường thuật trực tiếp trên sóng của truyền hình Công an Nhân dân.
Chiều nay tại Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm đồng chí Lâm Thương, nguyên cán bộ công an xã đang điều trị tại đây và có buổi làm việc với Bệnh viện 19 tháng.
Thăm hỏi đồng chí Lâm Thương, người dân tộc Khmer, nguyên cán bộ công an xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, đang nằm điều trị tại khoa tim mạch, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn chúc đồng chí Lâm Thương sớm bình phục.
Đồng thời, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, với khoảng thời gian 40 năm đảm nhiệm chức danh công an xã tại địa phương, đồng chí Lâm Thương đã đóng góp rất nhiều cho công tác bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương luôn ghi nhận và đánh giá cao vai trò của lực lượng công an xã bán chuyên trách trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đã có buổi làm việc, động viên các y bác sĩ trong kíp trực cấp cứu đồng chí Lâm Thương, cũng như các y bác sĩ của Bệnh viện 19 tháng 8.
Nhấn mạnh, trong bối cảnh tình hình dịch bệnh đang có những diễn biến hết sức phức tạp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương những nỗ lực của Bệnh viện 19 tháng 8 nói riêng và các cán bộ làm công tác y tế trong Công an Nhân dân nói chung.
Đồng thời khẳng định lực lượng y tế Công an Nhân dân đã hết sức chủ động, triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh hiệu quả, phát huy tinh thần trách nhiệm, góp phần giúp đỡ nhân dân trong vùng tâm dịch Đà Nẵng.

đồng thời khẳng định lực lượng y tế công an nhân dân nói chung đồng thời khẳng định lực lượng y tế công an nhân dân nói chung

Đồng thời thực hiện nghiêm túc các chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước, chỉ đạo của Bộ Công an và tỉnh ủy về đảm bảo công tác an ninh trật tự. Trước mắt là tập trung lãnh đạo, chỉ đạo bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Điện Biên nhiệm kỳ 2020-2025 và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đại hội đã bầu 21 đồng chí vào Ban chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh khóa 17. Đại tá Tráng A Tủa, Giám đốc Công an tỉnh được tín nhiệm tái đắc cử giữ chức Bí thư Đảng bộ Công an tỉnh.
Đại hội bầu 18 đại biểu chính thức, 2 đại biểu dự khuyết dự Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 14.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác của Bộ Công an do Thứ trưởng Lê Tấn Tới làm trưởng đoàn đã đến dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia A1, thành phố Điện Biên Phủ.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh ra quyết định khởi tố vụ án sản xuất, buôn bán hàng giả là găng tay y tế.
Liban điều tra yếu tố nước ngoài trong vụ nổ kho hóa chất ở thủ đô Beirut.
Thưa quý vị, hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư gửi.
Toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân để biểu dương, khen ngợi, khích lệ, động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ.
Đang ngày đêm tham gia trực tiếp trên tuyến đầu phòng chống dịch bệnh COVID-19, không quản ngại khó khăn, gian khổ.
Chấp nhận hy sinh, rủi ro, có thể bị lây nhiễm dịch trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Nội dung thư nêu rõ, hiện nay đại dịch COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp trên thế giới.
Nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ bị ảnh hưởng rất nặng nề.
Tại Việt Nam, dịch COVID-19 đang bùng phát trở lại và hết sức nguy hiểm, lây lan nhanh ra nhiều địa phương, các đô thị lớn.
Trong đó đã có cán bộ chiến sĩ công an bị nhiễm COVID-19 và nguy cơ cán bộ chiến sĩ công an bị lây nhiễm là rất cao.
Trong thời gian qua, công an các đơn vị địa phương đã quyết liệt thực hiện các chỉ đạo của Trung ương Đảng.
Chính phủ, của Bộ Công an về phòng chống dịch COVID-19 nói chung và phòng chống dịch bệnh trong lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Với tinh thần thần tốc, theo phương châm chống dịch như chống giặc, với biện pháp đi.
Ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để nhanh chóng truy xét người bị lây nhiễm, nghi lây nhiễm.
Đề xuất lên phương án cách ly, ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Đồng thời, đã tích cực phối hợp với các lực lượng quân đội, y tế, bộ đội biên phòng, cảnh sát biển.
Triển khai thực hiện có hiệu quả công tác kiểm soát việc xuất nhập cảnh, quản lý người nước ngoài.
Hạn chế dịch bệnh lây lan vào trong nước, thường trực bảo vệ an ninh trật tự các khu vực cách ly tập trung.
Tích cực đấu tranh phòng chống các loại tội phạm liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Xử lý nghiêm các trường hợp đưa tin sai về dịch bệnh. Bước đầu đạt được những kết quả quan trọng.
Góp phần thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch, vừa phát triển kinh tế xã hội theo chỉ đạo của chính phủ.
Quyết tâm ngăn chặn không để dịch bệnh lan rộng, không để dịch bệnh lây lan trong lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao những kết quả.
Thành tích và sự nỗ lực của toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng công an trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Góp phần làm tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời, Bộ trưởng đặc biệt biểu dương, khen ngợi những tấm gương cán bộ chiến sĩ công an đang ngày đêm tham gia trực tiếp.
Trên mặt trận tuyến đầu phòng chống dịch bệnh, không quản ngại khó khăn, gian khổ, chấp nhận hy sinh.
Rủi ro có thể bị lây nhiễm dịch trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Hiện nay, về cơ bản, chúng ta vẫn kiểm soát và xử lý tốt.
Tuy nhiên, làn sóng bùng phát của dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp và nguy hiểm.
Với yêu cầu nhiệm vụ cấp bách đang đặt ra, Bộ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục triển khai thực hiện và thực hiện quyết liệt có hiệu quả các chủ trương chỉ đạo của Trung ương Đảng.
Chính phủ, các công điện, phương án, kế hoạch chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch covid mười chín.
Đặc biệt là phòng chống dịch trong công an nhân dân.
Bảo đảm mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Mỗi đơn vị tổ chức trong công an là pháo đài vững chắc, không có dịch covid mười chín.
Thủ trưởng công an các đơn vị địa phương phải chỉ đạo nắm chắc tình hình dịch bệnh.
Căn cứ tình hình dịch bệnh tại địa phương, tổ chức bố trí lực lượng phù hợp để bảo đảm quân số triển khai.
Thực hiện hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch covid mười chín.
Công an các đơn vị địa phương phát huy tinh thần tương thân tương ái, sẵn sàng hỗ trợ lực lượng.
Phương tiện cho công an Đà Nẵng, Quảng Nam và công an một số địa phương có dịch covid mười chín.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh, góp phần xử lý triệt để các ổ dịch.
Không để dịch bệnh lây lan rộng trong cộng đồng và xâm nhập vào lực lượng công an.
Đối với công an các đơn vị địa phương có nguy cơ cao lây nhiễm covid mười chín trong cán bộ chiến sĩ.
Phải chủ động phối hợp với y tế địa phương và cùng với y tế công an nhân dân có phương án cách ly, xử lý, ngăn chặn kịp thời.
Đồng thời tổ chức cứu chữa, chăm sóc tận tình, chú đáo, phục hồi sức khỏe đối với cán bộ chiến sĩ công an bị nhiễm bệnh hoặc phải cách ly y tế.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng rằng công an các đơn vị địa phương sẽ tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch bệnh.
Với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ, mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong trên mặt trận tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Xứng đáng là điểm tựa tinh thần, là chỗ dựa vững chắc của nhân dân trong cuộc chiến phòng chống dịch bệnh, quyết tâm đẩy lùi chiến thắng dịch COVID-19.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, tính đến 18 giờ hôm nay, Việt Nam đã có thêm 34 ca mắc mới COVID-19, trong đó 32 ca liên quan đến Đà Nẵng.
Như vậy, tính đến 18 h ngày 7 tháng 8, Việt Nam có tổng cộng 784 ca mắc COVID-19, trong đó 314 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Số lượng ca mắc mới liên quan đến Đà Nẵng tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 330 ca.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 7 tháng 8 có thêm 34 ca mắc mới, số ca tử vong là 10 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly là 178.451 người.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Bộ Y tế đã tiến hành mở kho vật tư y tế địa phương ở miền Trung đặt tại trường Đại học Kỹ thuật Y Dược Đà Nẵng.
Để cung cấp kịp thời thiết bị vật tư y tế, đáp ứng nguồn lực ngay tại chỗ, phục vụ cho công tác phòng chống dịch.
Chiều ngày 6 tháng 8, 20 xe ô tô của Cục Vận tải Tổng cục Hậu cần Bộ Quốc phòng đã vận chuyển số hàng từ kho dự trữ quốc gia ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Tập kết an toàn tại trường Đại học Kỹ thuật Y Dược Đại học Đà Nẵng.
Theo đó, các hàng hóa được vận chuyển gồm 50.000 khẩu trang N95, hơn 1.500.000 khẩu trang y tế, 53.650 bộ quần áo chống dịch. Tổng trọng lượng hàng hóa vật tư y tế khoảng 50 tấn.
Đối với nhiệm vụ vận chuyển hàng hóa, vật tư trang thiết bị y tế về vùng dịch Đà Nẵng thì đơn vị đã tổ chức thành hai lực lượng chuyên biệt.
Riêng đối với lực lượng tại tâm dịch Đà Nẵng.
Thì thực hiện tiếp chuyển gián tiếp, chuyển hàng về kho của địa phương đầy đủ, an toàn.
Và với phương châm xe tốt, người sẵn sàng, có lệnh là lên đường thực hiện nhiệm vụ được ngay.
Thì cán bộ chiến sĩ luôn quán triệt và sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ cao.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì chú trọng việc bảo hộ, giãn cách và khử khuẩn để đảm bảo an toàn cho lực lượng cán bộ chiến sĩ tham gia thực hiện nhiệm vụ.
Việc xuất trang thiết bị vật tư y tế từ kho dự trữ quốc gia để cấp cho kho vật tư y tế tại Đà Nẵng.
Sẽ được Bộ Y tế chia làm hai đợt.
Ngoài chuyến hàng đầu tiên vào chiều ngày 6 tháng 8.
Những ngày tới, đoàn xe quân đội chở trang thiết bị y tế sẽ tiếp tục tiến vào Đà Nẵng.
Khu vực miền Trung này thì thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam là hai cái địa bàn rất nóng.
Cho nên là cái việc mà đảm bảo cái trang phục, đảm bảo những cái phương tiện phòng hộ.
Các trang thiết bị điều trị, các vật tư y tế để cho ngành y tế sử dụng trong công tác phòng chống dịch.
Là.
Cực kỳ cần thiết.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Việc thiết lập kho tiền phương sẽ đáp ứng nguồn lực ngay tại chỗ.
Phục vụ nhu cầu thiết yếu trong quá trình phòng chống Covid-19 tại Đà Nẵng nói riêng.
Và các tỉnh miền Trung nói chung.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin nhật ký an ninh tối nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.